Nhà thầu tư vấn quốc tế cần ít nhất 3 tháng để tiến hành khảo sát, nghiên cứu và đề xuất phương án. Như vậy, tới thời điểm hiện tại, chỉ còn tối đa khoảng 1 tháng để thực hiện các thủ tục lựa chọn đơn vị tư vấn quốc tế.
Bộ Giao thông Vận tải cho rằng đây là gói thầu cần thiết và cấp bách, góp phần giải quyết ùn tắc giao thông trong khu vực.
Và nâng cao năng lực khai thác của sân bay này, đáp ứng nhu cầu phát triển của ngành hàng không dân dụng.
Nên đề nghị Thủ tướng Chính phủ cho phép áp dụng hình thức lựa chọn nhà thầu trong trường hợp đặc biệt quy định tại Điều 26 của Luật Đấu thầu.
Sáng ngày 11 tháng 8 tại Phủ Chủ tịch, Phó Chủ tịch nước Đặng Thị Ngọc Thịnh đã tiếp đoàn đại biểu đoàn viên Công đoàn Công an Nhân dân.
quân đội nhân dân tiêu biểu trong phong trào thi đua lao động giỏi giai đoạn hai nghìn mười hai hai nghìn mười bảy
2012-2017. Trò chuyện với 60 đại biểu đoàn viên, Công đoàn Công an Nhân dân, Quân đội Nhân dân tiêu biểu, Phó Chủ tịch nước khẳng định.
Đảng, Nhà nước ghi nhận, đánh giá cao những đóng góp của lực lượng vũ trang trong việc góp phần giữ vững tình hình.
An ninh quốc phòng, ổn định chính trị. Các phong trào thi đua của tổ chức công đoàn trong lực lượng vũ trang đã có tác dụng to lớn.
Kịp thời cổ vũ, động viên, khơi dậy lòng nhiệt tình, say mê sáng tạo, ý chí tự lực tự cường của cán bộ, đoàn viên công đoàn.
Công nhân viên chức và người lao động, xây dựng được nhiều điển hình tiên tiến.
Năm năm qua, dưới sự lãnh đạo của Quân ủy Trung ương, Bộ Quốc phòng và Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an.
Tổ chức công đoàn trong lực lượng vũ trang thường xuyên tổ chức tốt các hoạt động, thực hiện đúng chức năng, nhiệm vụ.
Góp phần hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ chính trị, xây dựng quân đội nhân dân và công an nhân dân cách mạng, chính quy, tinh nhuệ từng bước hiện đại.
Ngày 11 tháng 8 tại tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu, Ngài Thống tướng Mai Sophia, Phó Tổng tư lệnh Quân đội Hoàng gia Campuchia.
Kiêm Tư lệnh Lục quân đã đến thăm và làm việc tại trường trung cấp Biên phòng 2, Bộ Tư lệnh Biên phòng.
Trường trung cấp biên phòng 2 đã được Bộ Quốc phòng giao nhiệm vụ đào tạo, bồi dưỡng nghiệp vụ cho cán bộ quân đội và công an Hoàng gia Campuchia.
Đến nay, nhà trường đã đào tạo được trên 40 khóa và gần 2.000 học viên trong các nghiệp vụ bảo vệ biên giới quốc gia và phối hợp phòng chống tội phạm trên biên giới.
Ngài Thống tướng Mai Sophia đã cảm ơn quân đội Việt Nam đã giúp đỡ giảng dạy nghiệp vụ cho cán bộ, học viên Campuchia.
Qua đó đã làm tốt công tác phối hợp giữa lực lượng bảo vệ biên giới Campuchia.
Với Việt Nam, hiểu nhau và đoàn kết, nâng cao hiệu quả thực hiện nhiệm vụ xây dựng biên giới hòa bình, hữu nghị.
Đặc biệt là trong công tác phân giới cắm mốc và giữ gìn an ninh trật tự, phòng chống tội phạm trên biên giới tốt hơn.
Ngày 11 tháng 8 tại Nhà văn hóa Quân khu 5, Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia tổ chức gặp mặt cựu quân tình nguyện.
Cựu chuyên gia Việt Nam từng tham gia chiến đấu, giúp đỡ nhân dân Campuchia.
Đại diện Bộ Tư lệnh Quân khu 5.
Lãnh đạo Thành ủy Đà Nẵng cùng 500 đại biểu đại diện cho hơn 4.000 cựu quân tình nguyện.
Cựu chuyên gia Việt Nam tại Campuchia đang sinh sống làm việc tại Đà Nẵng dự chương trình gặp mặt.
Chương trình nhằm tri ân những người đã cống hiến, hy sinh sương máu vì độc lập, tự do của hai đất nước, hai dân tộc.
Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia thành phố Đà Nẵng được thành lập vào tháng 5 năm 2016.
Từ đó đến nay, hội đã có nhiều hoạt động đối ngoại nhân dân phong phú như giao lưu, gặp mặt với học viên quân đội Hoàng gia Campuchia.
Đang sinh hoạt, học tập tại Đà Nẵng. Phát động cuộc thi tìm hiểu 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
Tổ chức cho hội viên thăm lại chiến trường xưa, kết nối văn hóa, giáo dục, du lịch kết nghĩa tặng học bổng.
Hỗ trợ học viên quân đội Hoàng gia Campuchia tại Đà Nẵng.
Nhân dịp này, Trung ương Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia trao bằng khen cho các tập thể cá nhân có thành tích xuất sắc.
Trong công tác xây dựng, củng cố, phát triển tổ chức và hoạt động Hội hữu nghị Việt Nam Campuchia.
Và trao giải cuộc thi tìm hiểu 50 năm ngày thiết lập quan hệ ngoại giao Việt Nam Campuchia.
Chiều ngày 11 tháng 8 tại thành phố Biên Hòa, tỉnh Đồng Nai, Hiệp hội Doanh nghiệp 20 tỉnh thành phố khu vực phía Nam.
Tổ chức hội nghị tổng kết liên kết hợp tác năm 2016 và ký kết hợp tác giai đoạn hai nghìn mười sáu.
Trong năm 2016, từ chương trình liên kết hợp tác, Hiệp hội Doanh nghiệp 20 tỉnh thành phía Nam đã triển khai nhiều hoạt động.
Nhằm bảo vệ, hỗ trợ doanh nghiệp hội viên phát triển, đồng thời tích cực tham gia xây dựng và phản biện các cơ chế chính sách.
Liên quan đến doanh nghiệp nhằm tạo cơ chế thông thoáng trong quản lý, hoạt động sản xuất kinh doanh, cải thiện môi trường đầu tư ở các địa phương.
Tuy nhiên, theo ý kiến của nhiều đại biểu, một số chương trình liên kết hợp tác thực hiện còn riêng lẻ.
Cộng đồng doanh nghiệp chưa thấy rõ vai trò, sự hữu ích đem lại khi gia nhập hiệp hội, dẫn đến doanh nghiệp còn ít tham gia.
Trong giai đoạn 2017-2018, Hiệp hội Doanh nghiệp 20 tỉnh thành khu vực phía Nam xác định thực hiện 5 chương trình chính liên kết hợp tác.
Trong đó, hiệp hội doanh nghiệp phải thực sự đại diện, cầu nối giữa cộng đồng doanh nhân, doanh nghiệp với cơ quan quản lý nhà nước.
Qua đó phát huy vai trò tiên phong của doanh nhân, doanh nghiệp trong sản xuất, kinh doanh, góp phần phát triển kinh tế xã hội ở từng địa phương và khu vực.
Sáng ngày 11 tháng 8 tại thành phố Huế, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế.
Và Tổng công ty Hàng không Việt Nam đã tổ chức lễ ký kết thỏa thuận chương trình hợp tác nhằm tăng cường quảng bá hình ảnh điểm đến du lịch.
Nâng cao hiệu quả hoạt động xúc tiến đầu tư và du lịch, góp phần tích cực đối với sự phát triển kinh tế xã hội của tỉnh, đồng thời quảng bá hình ảnh của Vietnam Airlines.
Theo biên bản ký kết, Ủy ban nhân dân tỉnh Thừa Thiên Huế và Vietnam Airlines sẽ phối hợp thực hiện kế hoạch hỗ trợ phát triển, xúc tiến đầu tư, du lịch và đồng hành quảng bá thương hiệu.
trong giai đoạn hai nghìn mười bảy hai nghìn hai mươi
Thông qua các hoạt động như tăng cường truyền thông trên các phương tiện của hai bên, tổ chức các sự kiện du lịch, văn hóa, nghệ thuật, thể thao mang tầm quốc gia và quốc tế tại địa phương.
Phối hợp hỗ trợ các hoạt động xúc tiến đầu tư, quảng bá du lịch Huế trong các hội chợ du lịch ở trong và ngoài nước.
Nghiên cứu tăng tần suất chuyến bay, mở đường bay mới đến Huế và xây dựng cơ chế hỗ trợ các đường bay mới trong giai đoạn đầu nhằm kích cầu lượng khách.
Hai bên cũng sẽ hợp tác tổ chức các đoàn báo chí lữ hành đến từ châu Âu, Đông Bắc Á và châu Úc để tham quan, khảo sát, tìm hiểu tiềm năng du lịch tỉnh.
Cũng như giới thiệu điểm đến, môi trường đầu tư, sản phẩm du lịch của tỉnh đến những thị trường này.
Để lâm tặc đốn hạ 139 mét khối gỗ quý hiếm, một trạm trưởng trạm quản lý rừng phòng hộ ở Nghệ An đã bị bắt để điều tra về hành vi thiếu trách nhiệm trong quản lý và bảo vệ rừng.
Ông Phạm Viết Tình, trạm trưởng trạm quản lý rừng phòng hộ xã Nậm Càn, thuộc Ban quản lý rừng phòng hộ huyện Kỳ Sơn.
Bị khởi tố bắt tạm giam về tội danh thiếu trách nhiệm gây hậu quả nghiêm trọng trong quản lý và bảo vệ rừng.
Trước đó, lực lượng chức năng phát hiện 36 cây gỗ trên bị chặt phá trái phép, tương đương khoảng 139 mét khối.
Sự việc xảy ra trên địa bàn lâm phần do trạm quản lý bảo vệ rừng Nậm Càn Na Ngoi quản lý.
Trạm quản lý bảo vệ rừng Nậm Càn Na Ngoi được giao quản lý tới 40.000 hectare rừng miền núi giáp Lào, nhưng lại chỉ có 5 cán bộ nhân viên.
Hiện công an huyện Kỳ Sơn đang mở rộng điều tra để xử lý đối tượng vi phạm.
Sáng ngày 11 tháng 8, lực lượng biên phòng Hải đoàn 18 trong lúc đang thực thi nhiệm vụ tại khu vực sông Cái Mép Thị Vải.
Thì phát hiện tạm giữ nhiều phương tiện vận chuyển tàng trữ trên 50.000 lít dầu do không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Tại thời điểm kiểm tra, tổ tuần tra kiểm soát đã phát hiện trên xe bồn mang biển kiểm soát 51D 11093 có khoảng 20 lít dầu đeo.
Xe bồn mang biển kiểm soát 51C 53775 có khoảng 16 lít chất lỏng màu đen mùi dầu.
Trên ghe bầu có khoảng 20 lít chất lỏng màu đen mùi dầu.
Tổng cộng số lượng khoảng 56 lít. Tất cả số lượng hàng hóa trên, chủ tàu không xuất trình được hóa đơn chứng từ hợp pháp.
Trước đó, Hải đoàn 18.
Cũng phát hiện tạm giữ tàu Thiện Hòa 02 mang số hiệu BV 0456 chứa trên 40 lít dầu không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc.
Như vậy, sau một tuần đẩy mạnh công tác đấu tranh chống buôn lậu và gian lận thương mại.
Hải đoàn 18 đã tạm giữ nhiều phương tiện và thu giữ hơn 100.000 lít dầu không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc hợp pháp.
Xin được chuyển sang những thông tin quốc tế.
Tổng thống Venezuela Nicolas.
Maduro vừa tuyên bố sẵn sàng hàn gắn các mối quan hệ với Mỹ nếu mối quan hệ này dựa trên đối thoại và tôn trọng lẫn nhau.
Phát biểu trước Quốc hội lập hiến, Tổng thống Maduro nêu rõ về mặt ngoại giao và từ góc độ Quốc hội lập hiến.
Ông mong muốn hàn gắn các mối quan hệ chính trị với chính quyền của Mỹ dựa trên tinh thần đối thoại, tin cậy và nguyên tắc công bằng.
Tổng thống Maduro đã chỉ thị Ngoại trưởng nước này là ông Jorge Arreaza sắp xếp một cuộc gặp trực tiếp với Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Nhân dịp hai nhà lãnh đạo tham dự phiên họp của Đại hội đồng Liên Hợp Quốc vào tháng 9 tới tại New York của Mỹ.
Bên cạnh đó, ông Maduro tuyên bố sẽ chống lại các lệnh trừng phạt của Washington áp đặt với nhà lãnh đạo này.
Mỹ sắp đưa ra một quyết định liên quan đến chiến lược hành động của quân đội nước này tại Afghanistan mà Washington can dự lâu nhất từ trước tới nay.
Đây là tuyên bố được Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra mới đây trong bối cảnh giới chức nước này đang chia rẽ về chiến lược tại Afghanistan.
Phát biểu với báo giới tại New Jersey, Tổng thống Donald Trump cho biết ông đang tiến rất gần tới việc đưa ra quyết định về số lượng binh sĩ Mỹ tiếp tục đồn trú tại Afghanistan.
Tuyên bố trên được đưa ra trong bối cảnh giới chức của Mỹ đang chia rẽ về chiến lược hành động tại Afghanistan.
Trong khi đó, Bộ trưởng Quốc phòng Jim Mattis muốn đợi Mỹ thông qua chiến lược hành động toàn diện ở cả khu vực.
Bao gồm cả Pakistan, cũng như chiến lược chống khủng bố để xem xét điều chỉnh số lượng binh sĩ tại đây.
Thì một số cố vấn an ninh khác của ông Trump lại.
Muốn rút binh sĩ của Mỹ về nước và gửi các nhà thầu quân sự tư nhân tới thay thế.
Hiện nay, chính phủ Afghanistan mới chỉ kiểm soát được khoảng 60% diện tích cả nước.
Trong khi lực lượng Taliban và các nhóm phiến quân đang không ngừng gia tăng hoạt động đánh phá và chiếm cứ tại nhiều địa phương.
Trong báo cáo trình Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc sau chuyến thăm Cộng hòa Dân chủ Congo và Cộng hòa Trung Phi.
Phó Tổng thư ký phụ trách nhân đạo của Liên Hợp Quốc cho biết tình trạng bạo lực gia tăng là dấu hiệu có thể.
Diễn nạn diệt chủng ở Cộng hòa Trung Phi trong thời gian tới.
Phó Tổng thư ký Liên Hợp Quốc phụ trách vấn đề nhân đạo Stephen O'Brien cho biết.
Đang có những tín hiệu báo trước về diệt chủng trở lại ở quốc gia châu Phi này.
Do vậy, Liên Hợp Quốc và cộng đồng quốc tế cần sớm có những hành động hiệu quả để ngăn chặn hiểm họa nguy hiểm này.
Theo ông O'Brien, cần tăng thêm số lượng binh lính và cảnh sát trong phái bộ gìn giữ hòa bình của Liên Hợp Quốc.
Ở Cộng hòa Trung Phi để có thể đáp ứng nhiệm vụ bảo vệ dân sự tại đây.
Liên Hợp Quốc thống kê, từ đầu năm đến nay, hơn 180.000 người Trung Phi đã phải rời bỏ nhà cửa đi lánh nạn.
Nâng tổng số người phải sang các nước láng giềng lánh nạn lên tới hơn 500.000 người.
Trong khi đó, gần một nửa dân số của nước này đang thiếu lương thực và cần sự hỗ trợ khẩn cấp của cộng đồng quốc tế.
Các nhà tài trợ và lương thực.
Tuy nhiên, đến nay, Liên Hợp Quốc mới chỉ nhận được 25% trong tổng số gần 500 triệu đô la Mỹ.
Mà các nước cam kết hỗ trợ Cộng hòa Trung Phi trong năm nay.
Chuyển đến một thông tin kinh tế.
Báo cáo được công bố hôm qua của Tổ chức các nước xuất khẩu dầu mỏ OPEC cho biết.
Sản lượng dầu thô khai thác của các nước thành viên đang có xu hướng tăng nhẹ trong tháng 7 vừa qua.
Bao gồm cả Ả Rập Xê Út, quốc gia đi đầu trong các nỗ lực kêu gọi các nước trong và ngoài OPEC.
Đóng băng sản lượng khai thác để ngăn chặn tình trạng vàng đen rớt giá.
Theo báo cáo, sản lượng của 14 quốc gia thành viên OPEC trong tháng trước.
đã lên đến ba mươi hai triệu đô la mỹ
2,87 triệu thùng một ngày, tăng nhẹ từ mức 32,69 triệu thùng một ngày trong tháng 6.
Sản lượng tăng chủ yếu là các nước Libya, Nigeria và Ả Rập Xê Út.
Tuy nhiên, Libya và Nigeria là hai nước không tham gia thỏa thuận cắt giảm này.
Trong khi đó, lượng dầu thô của Ả Rập Xê Út trong tháng 7 đạt 10,067 triệu thùng một ngày.
Tăng 32.000 thùng một ngày trong tháng trước đó, cao hơn mức trần đã cam kết.
OPEC cũng dự báo nhu cầu dầu mỏ toàn cầu trong năm nay sẽ tăng nhẹ.
Lên mức 96,49.
Triệu thùng một ngày, tăng 1,37 triệu thùng một ngày so với dự báo trước đó.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.